Học sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19. Trước đó, Bộ Y tế nhận được công văn số 1611 BGDT QLCL của Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc góp ý phương án.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 cho các học sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19. Sau khi nghiên cứu, Bộ Y tế đã góp ý về một số biện pháp bảo đảm an toàn trong phòng chống dịch COVID-19. Cụ thể, tổ chức phòng thi tốt nghiệp trung học phổ thông riêng cho thí sinh F0 theo dõi, cách ly tại nhà nếu có nguyện vọng. Thí sinh thuộc diện tiếp xúc gần F1 được tham dự kỳ thi cùng với các thí sinh không bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19. Thí sinh thuộc diện ca bệnh giám sát, ca bệnh nghi ngờ được tham dự kỳ thi. Hội đồng thi tổ chức cho thí sinh thuộc diện ca bệnh nghi ngờ thi tại các phòng thi riêng, đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Thí sinh thuộc diện ca bệnh xác định F, nếu thí sinh đang được theo dõi, điều trị nội trú tại cơ sở y tế trong thời gian diễn ra kỳ thi.
Không thể tham dự kỳ thi sẽ được đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trường hợp thí sinh có nguyện vọng dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ được tổ chức thi vào đợt thi khác.
Nếu thí sinh là F đang được theo dõi cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú trong thời gian diễn ra kỳ thi sẽ được xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trường hợp thí sinh có nguyện vọng dự thi, phải có đơn xin dự thi của thí sinh và ký xác nhận đồng ý của phụ huynh học sinh hoặc người giám hộ.
Trong đó có nội dung thí sinh cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Hội đồng thi.